Đó là tôn thờ những giá trị truyền thống trong lễ nghĩa tôn sư trọng đạo và hiếu thảo với tổ tiên, ông bà, cha mẹ.
Tất cả các cung bậc thăng trầm của đời sống văn hóa đều thấm đượm tinh thần nhân ái.
Chương trình Sắc màu dân tộc của kỳ này, chúng tôi rất hân hạnh được giới thiệu đến quý vị và các bạn về những nét đẹp trong truyền thống văn hóa của người Khmer Nam Bộ.
Nền văn hóa Khmer có giá trị tiêu biểu riêng có, nhưng vẫn bảo đảm yếu tố hài hòa trong cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Trong xu thế hội nhập như ngày nay, nền văn hóa đó vẫn được gìn giữ và phát huy.
Người Khmer vẫn luôn giữ được bản sắc dân tộc đặc trưng, tính cộng đồng và đời sống giản dị trong văn hóa truyền thống cùng các giá trị đạo đức, thẩm mỹ từ bao đời nay vẫn còn nguyên.

Ở đây hội tụ những người tâm huyết với văn hóa của dân tộc mình.
Họ vừa là người sáng tác, vừa là người gìn giữ và bảo vệ các giá trị văn hóa truyền thống.
Trước sự xâm nhập của văn hóa ngoại lai.
Đây là trại sáng tác của các nghệ sĩ đại diện cho các dân tộc ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sau mỗi đợt học tập, giao lưu, các nghệ sĩ lại có dịp đi đến những làng quê truyền thống.
Với những phong tục, tập quán, nền nếp văn hóa khác biệt của mình.
Trong sự lựa chọn lần này, họ đã tìm đến với làng làm cốm truyền thống ở Sóc Trăng.
Để chuẩn bị cho lễ Tết Sendonta, trên bàn thờ của người Khmer không thể không có món cốm.
Có hàng chục tấn cốm được sản xuất tại ngôi làng này để phục vụ lễ Tết.
Thể hiện trong sinh hoạt tín ngưỡng, tính cộng đồng.
Còn thể hiện ở tư.
Tinh thần đoàn kết dân tộc trong đời sống văn hóa.
Bảo tồn văn hóa chính là sự vun đắp hàng ngày của các nghệ sĩ đối với các phong tục của dân tộc mình.
Những tác phẩm sống được trong nhân dân là khi tác phẩm đó phản ánh được đời sống văn hóa của người dân.
Muốn có tác phẩm sống được với nhân dân thì các tác giả trước hết phải cùng sống.
Cùng thấu hiểu và cảm nhận được những khát vọng của người dân.

Bà con Khmer mà các cái dân tộc khác ở trong khu vực tới để mà cùng tham dự lễ hội.
Hàng năm như thế thì ở trong cái nét sinh hoạt lễ hội của đồng bào nó có những cái nét khác.
Ngay cả cái làng nghề như ngày hôm nay mà chúng ta nhận thấy đây.
Thì cái nghề giả cốm dẹp hôm nay nó so với trước đây nó cũng có cái khác đi.
Truyền thống văn hóa của người Khmer được thể hiện rất rõ qua lễ hội.
Sendonta là ngày Tết truyền thống chứa đựng những giá trị nhân văn sâu sắc.
Sendonta là ngày lễ Tết lớn nhất của người Khmer.
Nếu như lễ Vu Lan của người Kinh được xem là mùa báo hiếu của con cái với đấng sinh thành.
Thì lễ Đôn Ta của đồng bào Khmer cũng có ý nghĩa tương tự.
Lễ Đôn Đa là dịp để họ hàng anh em, con cháu trong gia đình quây quần bên nhau.
Và làm lễ cầu phước cho người quá cố.
Không khí rộn ràng của ngày Tết diễn ra ở mọi nơi, đến tận các phum, sóc.
Lễ Đôn Ta gồm có 3 phần chính.
Cùng rước ông bà, đưa ông bà vào chùa và tiễn ông bà.
Các lễ vật cúng dù nhà giàu hay nghèo đều không thể thiếu nhang đèn, hoa quả, trầu cau.
Ly nước lạnh, tách trà, ly rượu.
Lễ Đôn Ta như là mình người Kinh nói như là lễ Vu Lan, mùa báo hiếu.
Lễ Đôn Ta đó vô là cúng ông bà, chứ là ông bà lại thăm cha, thăm gia đình đó, thăm con cháu.
Thì phải mình cúng, có làm mâm cơm hay mâm cơm cúng ở tại nhà.
Rước ông bà tổ tiên.
Đến nhà, rồi tới chiều mình đưa ông bà đi chùa siêu, đi mồ mả, đi tháp.
Chỗ cha mẹ tổ tiên mình đó, mình cầu siêu.
Rồi có cha mẹ già ở nhà thì con cháu hay đi là tắm cho cha cho mẹ.
Kêu là tắm cho Phật tại nhà.
Kêu là Phật đó, Phật tại nhà.
Có ông cụ bà cụ già đó, rồi có đồ mới mình phải đưa cho ông già bà già cha mẹ mình đó.
Cho đồ mới, tại năm mới phải có đồ mới.
Như mình con cháu lại mình nói như là một năm qua mình có tiếng nặng nhẹ với cha mẹ.
Gì đó mình xin lỗi cha mẹ.
Cái đó kêu là tắm đó thì mình kêu là mình rửa cái tiếng nặng nhẹ của cha mẹ.
Chùa Dơi ở Sóc Trăng nổi tiếng là một quần thể kiến trúc đẹp và độc đáo bậc nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Tại đây, lễ hội được diễn ra trong 3 ngày.
Sau khi cúng ông bà tổ tiên tại gia đình, người Khmer mang các đồ cúng lễ đến chùa để làm lễ.
Đặc trưng nổi bật của văn hóa.
Khmer là gắn đời sống sinh hoạt cộng đồng với giáo lý.
Tính nhân văn sâu sắc được thể hiện rõ nét qua các lễ hội.
Các giáo lý nhớ ơn tổ tiên, ông bà cha mẹ và cả những nghi lễ vòng đời của con người.
Từ khi sinh ra đến lúc từ giã cõi đời, bao hàm giá trị đạo đức, thẩm mỹ.
Ngoài ra, trong văn hóa truyền thống của cộng đồng ở các phum sóc.
Thường mang tính tập thể nhằm xây dựng môi trường tốt để bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc.
Cháu nhằm đứa con nhỏ.
Ước mơ làm thầy giáo hoặc là làm việc này làm việc kia, làm bác sĩ gì đó.
Tùy theo ước mơ mấy tuổi trẻ.
Cái đó như là cái phong tục cúng trăng.
Xong rồi kêu mấy đứa thiếu nhi đó làm lại kêu là ót âm bốc.
Ót là mình đút vô.
Tiếng ót ót là như mình đúc.
Âm bóc là tiếng là không dẹp đó.
Ốc tốc.
Ngày đó lễ là Oóc Om Bóc là lễ kêu là cúng trăng.
Cúng trăng thường thường người dân tộc.
Hồi đó làm nghề nông nhiều, nông làm ruộng á.
Như là đầu vụ rớt mưa xuống phải mình trồng.
Trồng khoai, trồng này trồng kia.
Mình thu hoạch.
Rồi tới là mình xuống rồi tới là tháng 10.
Đó là hồi xưa thì mình làm lúa có một vụ.
Tháng 10 là có lúa mới rồi.
Lúa mới mới người ta cắt lúa nó.
Khi còn chưa chín, chưa non non.
Đem lại người ta đập thành cơm dẹp.
Kem dẹp đó là tiếng Khmer là Ambok.
Trong lễ hội, hoạt động sôi động nhất chính là các ban nhạc lễ.
Với các giai điệu nhạc lễ rất khác biệt và độc đáo.
Đây là dàn nhạc ngũ âm người Khmer.
Dàn nhạc này được chế tạo bởi 5 loại chất liệu khác nhau.
Tạo thành một âm thanh tổng hợp cho dàn nhạc.
Nhạc ngũ âm là loại nhạc không thể thiếu được trong những ngày trọng đại của người Khmer.
Âm nhạc là tiếng nói phản ánh tâm tư tình cảm và khát vọng vươn tới cái đẹp qua bao thế hệ.
Âm nhạc không chỉ mang đến niềm vui, hạnh phúc mà còn có vai trò quan trọng trong các lễ nghi, lễ hội truyền thống.
Có ý nghĩa sâu sắc và thiết thực trong đời sống cộng đồng.
Cái mấy người này lại chơi đây, nhỏ nhỏ nó biết chút chút đó là nó dạy là mình chỉ bắt cái nốt, chỉ nốt đó nó theo, thì nó theo mình đó. Ai cũng không muốn học học hết á, bị ta thích cái nhạc Tây nên nó lẹ hơn, cái nhạc còn cái nhạc cái cổ truyền này nó ít học. Vì tôi cũng đang.
Duy trì tôi mở một lớp được 6 người, mà 6 người hiện tại giờ.
Cũng là đang theo học đó, là tính năm sau tôi mới dạy thì mở thêm một lớp nữa là gồm 18 người. Đó, tôi là truyền lại.
có mười mấy người mấy người nó lại chơi đây